Trên địa bàn xã Phạm Văn Hai, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra một vụ cháy lớn ở một nhà kho vùng ven.
Sau gần một tiếng nỗ lực, lực lượng phòng cháy chữa cháy mới dập tắt được đám cháy, ngăn nguy cơ lan tới các khu vực lân cận.
Vào đầu giờ chiều nay, các công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại sản xuất dịch vụ Quỳnh Giao chuyên sản xuất tái chế phế liệu.
Nằm tại xã Phạm Văn Hai, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh, phát hiện có khói lửa bốc lên trong kho xưởng.
Do bên trong kho xưởng chứa nhiều nguyên vật liệu dễ cháy, trời hanh khô nắng nóng nên đám cháy bùng phát rất nhanh.
Khói lửa bao trùm kho xưởng hàng trăm mét vuông, khiến lực lượng tại chỗ bất lực trong việc khống chế đám cháy.
Nguy cơ cháy lây lan sang cả nhiều nhà dân kế bên.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy huyện Bình Chánh đã điều động 7 xe cứu hỏa cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ phòng cháy chữa cháy.
Tới hiện trường dập lửa, ngăn không để cháy lan.
Sau gần 1 giờ đồng hồ, đám cháy mới được dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu rụi kho xưởng và nhiều tấn hàng hóa bên trong.